Để chào mừng Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức nhiều hoạt động tại Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam với chủ đề.
Bản sắc văn hóa dân tộc, góp phần xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Hoạt động gây được nhiều ấn tượng cho du khách là tái hiện lại lễ hội Sang Khăn của người Thái đến từ Quỳ Châu, Nghệ An.
Lễ hội là dịp để người dân khắp bản làng trả ơn thầy Mo đã chữa khỏi bệnh cho gia đình.
Đây cũng là ngày để các đôi trai gái có dịp gặp gỡ, kết duyên vợ chồng.
Lễ hội Sang Khan có từ xa xưa và được các thầy mo tổ chức.
Lễ hội làm cho mối quan hệ xóm bản càng thêm bền chặt, nhất là văn hóa tâm linh của đồng bào các dân tộc thiểu số nói chung và người Thái ở Nghệ An nói riêng.
Chúng tôi đã chuẩn bị cách đây như vậy là một tuần, từ cái chỗ cái khâu tìm chọn diễn viên nghệ nhân và đưa ra tập luyện tại huyện.
Xong đấy là chuẩn bị tất cả các đạo cụ, mâm cúng các thứ để là ra đến đây để biểu diễn.
Chúng tôi đã có những cái sự gìn giữ bảo tồn, đó là chúng tôi là thành lập các câu lạc bộ bảo tồn văn hóa Thái để nhằm là luôn luôn duy trì và bảo tồn cái lễ hội này.
Hàng năm chúng tôi vẫn tổ chức thi hội thi hội diễn đối với các làng, các câu lạc bộ bảo tồn văn hóa Thái.
Cái dân tộc Thái ấy, thì đúng là ở vùng Nghệ An hôm nay chúng tôi lên.
Rất là thấy có những nhiều cái nó ý nghĩa đấy từ ngày xa xưa để lại.
Từ những lễ hội rồi lễ sạp, múa sạp, rồi kể cả xòe Thái, rồi là lễ cúng cơm mới, rồi là cúng rượu, rồi tất cả các phong tục của ngày xưa để lại.
Thì chúng tôi thấy chúng tôi ngẫm nghĩ cũng rất là thấm thía.
Trong khuôn khổ chương trình còn có các hoạt động giới thiệu những nét văn hóa đặc sắc của Nam Bộ.
Tiêu biểu là nghệ thuật sân khấu Du Kê Nam Bộ đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Đây là loại hình nghệ thuật diễn sướng tổng hợp, trong đó có ca, múa, âm nhạc, vũ thuật, hóa trang.
Mang đặc trưng riêng rất hấp dẫn.
Bên cạnh đó, những câu hát, điệu múa đặc trưng của đồng bào Khmer được biểu diễn trong chương trình.
Cũng là phần nào giới thiệu được văn hóa của đồng bào Khmer đến với những người tham gia.
Điệu múa tiên nữ là một điệu múa cổ của người Khmer.
Trước kia thì nó thường được sử dụng trong các buổi trình diễn trong cung đình.
Nhưng mà bây giờ thì nó đã sử dụng phổ biến hơn trong các chương trình mà trong các chùa làng.
Điệu múa tiên nữ thì rất là khó, tại vì đòi hỏi người múa cần phải dẻo dai, uyển chuyển.
Đồng thời nó còn phải thể hiện được cái nét mặt, phối hợp cả tay chân lẫn nét mặt.
Để thể hiện được cái sự mà mềm mại nữ tính của người phụ nữ.
Chương trình nghệ thuật Có một Tây Nguyên như thế cũng là một chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Nằm trong chuỗi hoạt động chào mừng Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Người dân và du khách được thưởng thức những câu hát, điệu múa mang đậm bản sắc đến của vùng đất cao nguyên nắng gió.
Đặc biệt các loại nhạc cụ độc đáo như cồng chiêng, đàn clompút, đàn tơ rưng.
Đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo du khách khi đến với làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.